Kể từ ngày 8 tháng 1, du khách đến Bỉ từ Trung Quốc sẽ phải xuất trình giấy chứng nhận xét nghiệm COVID-19 âm tính.
Và quy định này sẽ có hiệu lực ít nhất cho đến ngày 31 tháng 1, nhưng có thể được gia hạn theo quyết định của Ủy ban châu Âu EC.
Chính phủ Hà Lan và Bồ Đào Nha cũng thông báo áp dụng những yêu cầu tương tự đối với những người đến từ Trung Quốc.
Nhà chức trách Bỉ cho biết, nghĩa vụ xuất trình giấy chứng nhận xét nghiệm âm tính áp dụng cho tất cả các chuyến bay trực tiếp đến từ Trung Quốc.
đối với du khách từ 12 tuổi trở lên.
Các hãng hàng không sẽ từ chối cho lên máy bay những hành khách không có giấy chứng nhận xét nghiệm âm tính.
Khi đến lãnh thổ Bỉ, nhà điều hành sân bay sẽ kiểm tra lại xem du khách có sở hữu giấy chứng nhận này hay không.
Kết quả xét nghiệm không được thực hiện qua 48 giờ trước khi khởi hành.
Ngoài ra, kể từ ngày 7 tháng 1, sân bay Bruxelles bắt đầu việc thu gom và xét nghiệm nước thải của máy bay đến từ Trung Quốc.
Biện pháp này nhằm tăng cường giám sát liên quan đến khả năng xuất hiện của các biến thể mới.
Trong khi đó, chính phủ Hà Lan và Bồ Đào Nha cũng thông báo hai nước này sẽ áp đặt quy định.
Yêu cầu những hành khách đến từ Trung Quốc bằng đường không phải xuất trình giấy chứng nhận xét nghiệm âm tính với COVID-19.
Chính phủ Hà Lan và Bồ Đào Nha còn khuyến nghị hành khách đeo khẩu trang trên máy bay.